Quyết tâm kéo giảm 10% số vụ tai nạn giao thông, đó là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tại hội nghị sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm.
Và triển khai giải pháp quý 3 và 6 tháng cuối năm 2020 vừa diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Sáu tháng đầu năm, tình hình tai nạn giao thông giảm sâu trên cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm 2019.
Số vụ tai nạn giảm gần 1.600 vụ. Tuy nhiên, tình trạng xe đầu kéo, xe container gây tai nạn nghiêm trọng lại nổi lên.
Cần phải xác định xử lý rõ trách nhiệm các bên.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia nhấn mạnh, 6 tháng cuối năm sẽ diễn ra nhiều sự kiện chính trị quan trọng.
Kỷ niệm ngày thành lập nước mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2019.
Đại hội Đảng bộ các cấp để tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Các cấp, các ngành, các địa phương phải tập trung thực hiện song song nhiệm vụ phòng chống dịch và bảo đảm an toàn giao thông. Phát huy kết quả đã đạt được trong 6 tháng đầu năm với tinh thần của Nghị định 100.

Để thực hiện được mục tiêu đó, cùng với sự vào cuộc quyết liệt với quyết tâm cao của chính quyền.
Cần sự chung tay góp sức của các tầng lớp nhân dân bằng việc thay đổi nhận thức, hành vi khi tham gia giao thông.
Và công tác nghiên cứu bổ sung các điều luật, công tác tuyên truyền giáo dục trong nhà trường.